Chính phủ Iran cảnh báo về khả năng bùng phát làn sóng COVID-19 lần thứ hai tại nước này.
Trong bối cảnh nhiều người dân nước này vẫn di chuyển qua lại giữa các thành phố.
Trong dịp lễ năm mới truyền thống của Iran bắt đầu từ hôm 20 tháng 3 vừa qua.